Tại Bangkok, Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Thái Lan đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 75 năm.
Ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Và công bố sách trắng quốc phòng Việt Nam.
Tại buổi lễ, Đại sứ Việt Nam tại Thái Lan đọc diễn văn nhấn mạnh 75 năm qua.
Quân đội nhân dân Việt Nam đã trải qua nhiều khó khăn thử thách và trở thành một quân đội hùng mạnh.
Chính quy và hiện đại, luôn sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ xây dựng đất nước và bảo vệ Tổ quốc.
Trong bối cảnh hiện nay, khi tình hình ở một số khu vực trên thế giới, trong đó có cả Đông Nam Á.
Có những diễn biến phức tạp và khó dự báo, Việt Nam đã quyết định công bố sách trắng quốc phòng năm hai nghìn.
Để một lần nữa khẳng định chính sách quốc phòng của Việt Nam trong tình hình mới.
Sách trắng Quốc phòng Việt Nam 2019 nêu rõ những điều chỉnh trong chính sách quốc phòng trong thời kỳ mới.
Và nhấn mạnh ý nghĩa của sách trắng quốc phòng nhằm minh bạch hóa, tăng cường sự hiểu biết.
Và xây dựng niềm tin trong quan hệ của Việt Nam với cộng đồng quốc tế.
Trong thời gian tới, Quân đội Nhân dân Việt Nam sẽ tiếp tục đầu tư các nguồn lực cần thiết.
Để làm nòng cốt cho nền quốc phòng và bảo vệ độc lập chủ quyền, đoàn kết toàn vẹn lãnh thổ.
Cũng như các lợi ích quốc gia và chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.